Thưa quý vị, Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội đang tạm giữ hình sự đối với ba đối tượng.
Gồm Nguyễn Trung Hiếu sinh năm 2003, Lê Văn Tùng sinh năm 1989 và Đỗ Minh Sáng sinh năm 2002.
Cùng ở thành phố Hải Phòng để điều tra về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Đây là nhóm cổ động viên có hành vi đốt pháo sáng trên sân vận động Hàng Đẫy trong trận thi đô.
Đầu bóng đá giữa câu lạc bộ Hà Nội và câu lạc bộ Hải Phòng vào tối ngày 2 tháng 8.
Công an xác định trong thời gian diễn ra trận đấu, Nguyễn Trung Hiếu, Lê Văn Tùng và Đỗ Minh Sáng.
Đều là cổ động viên Hải Phòng đã giật chốt kích hoạt ba quả pháo sáng chuẩn bị từ trước.
Rồi ném xuống khu vực cổ động viên gây mất trật tự.
Đặc biệt quả pháo sáng do Lê Văn Tùng kích hoạt đã khiến cho một cháu nhỏ ở Hải Phòng bị bỏng vùng đùi.
Hành vi của các đối tượng trên đã gây bất bình bức xúc trong dư luận.
Ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và tinh thần thể thao.
Có dấu hiệu cấu thành tội gây dối trật tự công cộng.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thành khẩn khai nhận về hành vi vi phạm của bản thân.
Công an thành phố Thái Bình vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối với hai đối tượng là Hoàng Anh Tuấn chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Và Nguyễn Kim Đông, chú tại xã Kim An, huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội về tội trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, Hoàng Anh Tuấn và Nguyễn Kim Đông khai nhận.
Do không có việc làm ổn định, lười lao động.
Hai đối tượng quen biết nhau trên trang mạng xã hội Facebook rồi bàn bạc.
Rủ nhau đi trộm cắp tài sản ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Thủ đoạn của các đối tượng là lợi dụng thời gian ban đêm.
Các đối tượng ngụy trang bằng cách mặc áo chống nắng, bịt khẩu trang.
Sử dụng xe máy che biển đi đến các tỉnh thành phố tìm kiếm xe ô tô của người dân.
Để trước cửa nhà không ai trông coi, đập phá cửa kính ô tô để trộm cắp tài sản bên trong.
Sau khi trộm cắp tài sản thì lựa chọn những tuyến đường vắng không có camera giám sát để tẩu thoát.
Bằng phương thức thủ đoạn trên, từ tháng 7 năm 2023 đến nay.
Hai đối tượng đã gây ra 6 vụ trộm cắp tài sản ở các tỉnh Thái Bình, Bắc Ninh, Hưng Yên, Hải Phòng, Vĩnh Phúc và Hải Dương.
Thưa quý vị, hiện nay việc cho vay nợ khá đơn giản.
Thế nhưng khi người vay không thể thanh toán thì chuyện lại trở nên phức tạp.
Nhiều chủ nợ đã dùng đủ mọi cách để lấy lại tiền của mình và những hành vi vi phạm pháp luật cũng xảy ra từ đây.
Nhiều người cho vay đã hành xử không đúng quy định pháp luật khiến cho họ tự đưa mình vào vòng lao lý.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can, bắt 8 đối tượng đều trú huyện Cẩm Mỹ để điều tra làm rõ hành vi cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ, do mâu thuẫn từ việc vay mượn tiền.
Nguyễn Ngọc Tân đã rủ thêm 7 đối tượng mang theo dao kiếm đến nhà anh Nguyễn Văn Chiến, chú cùng xã, đánh dằn mặt để đòi nợ.
Tại đây, Đỗ Ngọc Tâm dùng dao chém anh Nguyễn Văn Sang khi đang ngồi nhậu cùng Chiến, gây thương tích 59%.
Tiến hành điều tra, công an huyện Cẩm Mỹ đã bắt giữ Tân cùng đồng bọn. Tôi với Chiến có mâu thuẫn về tiền.